Hôm nay là ngày nhiều tin với người hâm mộ thể thao Việt Nam sau khi thông tin tiền đạo Tiến Linh nhiễm Covid-19.
Thì tính đến thời điểm hiện tại, đội bóng đá nữ nước nhà cũng đã có tổng cộng 9 cầu thủ và 2 bác sĩ dương tính.
Trước đó, vào ngày 27 tháng 12 năm 2021, đội tuyển nữ Việt Nam do huấn luyện viên Mai Đức Chung dẫn dắt.
Đã lên đường sang Tây Ban Nha tập huấn.
Tại đây, đội nữ Việt Nam tham dự một số trận giao hữu trước khi chuyển sang Ấn Độ dự vòng chung kết Asian Cup.
Tuy nhiên, trong quá trình tập huấn và thi đấu giao hữu, một số thành viên đội tuyển nữ Việt Nam đã không may bị nhiễm Covid-19.
Ngày 11 tháng 1, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF cho biết có 4 cầu thủ và một bác sĩ đội tuyển trở thành F0.
Vào ngày 13 tháng 1, số thành viên đội tuyển nữ dương tính với Covid-19 đã lên tới 11 người.
Trong đó 9 cầu thủ và hai bác sĩ đội tuyển.
Trong danh sách đội tuyển nữ lên đường đến Tây Ban Nha có tổng cộng 26 cầu thủ.
Ngày mai 14 tháng 1, đội tuyển nữ Việt Nam sẽ di chuyển từ Tây Ban Nha sang Ấn Độ dự vòng chung kết Asian Cup 2022.
Chỉ có những thành viên có kết quả âm tính với Covid-19 mới có thể lên máy bay.
Các thành viên có kết quả dương tính sẽ tiếp tục ở lại Tây Ban Nha để điều trị và theo dõi sức khỏe.
VFF cho biết trong 2 ngày 17 và 19 tháng 1 sẽ có hai chuyến bay từ Tây Ban Nha đến Ấn Độ.
Nếu thành viên nào có kết quả âm tính sẽ được VFF bố trí di chuyển dần sang Ấn Độ để hội quân cùng đội tuyển.
Theo kết quả bốc thăm, đội tuyển nữ Việt Nam ở bảng C tại vòng chung kết Asian Cup 2022 cùng các đội Nhật Bản, Hàn Quốc, Myanmar.
Vòng chung kết Asian Cup sẽ diễn ra từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2 năm 2022 tại Ấn Độ.
Theo lịch thi đấu, đội tuyển nữ Việt Nam sẽ gặp đội tuyển Hàn Quốc vào ngày 21 tháng 1.
Trước lo ngại về việc thiếu cầu thủ để tham dự giải đấu.
Ông Lê Hoài Anh, Tổng thư ký VFF cho biết cũng không có cách nào để đưa cầu thủ từ Việt Nam sang Ấn Độ lúc này.
Lý do bởi chỉ có hai chuyến bay từ Việt Nam đến Ấn Độ vào ngày 15 và ngày 20 tháng 1.
Chuyến ngày 15 thì không kịp làm thủ tục cho cầu thủ.
Còn nếu bay vào ngày 20 thì cầu thủ đến cũng không kịp tham dự trận đấu với Hàn Quốc.
Trong muôn vàn khó khăn bủa vây, đội tuyển nữ Việt Nam VFF cho biết cầu mong các cầu thủ là F0 sớm hồi phục.
Để có thể di chuyển sang Ấn Độ tham dự Asian Cup 2022.
Thay mặt cho người hâm mộ Việt Nam, xin chúc các cầu thủ sớm hồi phục để trở lại sân cỏ.
Trước đó, tuyển Việt Nam đã phát hiện được hai ca mắc COVID-19 là Nguyễn Hoàng Đức và Nguyễn Văn Toàn.
Trong đó, người thân đã xác nhận Hoàng Đức dương tính virus SARS-CoV-2 từ hôm 6 tháng 1.
Và đã sớm âm tính sau 2 ngày, còn Văn Toàn là ca mắc mới.
Đến ngày 13 tháng 1, tuyển Việt Nam có thêm một ca mắc mới là tiền đạo Nguyễn Tiến Linh.
Thời điểm mới ra Hà Nội, Tiến Linh vẫn cho kết quả âm tính.
Trước khi hội quân, tiền đạo này đã đi xét nghiệm thêm và cho kết quả dương tính.
Ngay sau đó, anh đã báo với Liên đoàn bóng đá Việt Nam và huấn luyện viên Park Hang-seo.
Tiến Linh sẽ cách ly theo quy định y tế, giống như trường hợp của Hoàng Đức và Văn Toàn.
Do đó, anh gần như chắc chắn không kịp lịch tập trung của đội tuyển Việt Nam.
Riêng với Hoàng Đức, nếu hoàn thành cách ly vào ngày 16 tháng 1 và đảm bảo sức khỏe.
Anh vẫn có thể kịp hội quân cùng đội tuyển để chuẩn bị bay sang Australia ngày 20 tháng 1.
Thêm trường hợp dương tính của Tiến Linh, tuyển Việt Nam đang gặp khó khăn trong khâu lực lượng.
Văn Toàn và Tiến Linh là những chân sút hàng đầu trong tay huấn luyện viên Park Hang-seo.
Nên việc nhiễm COVID-19 sẽ ảnh hưởng đến hỏa lực của đội tuyển.
Trong khi đó, những tiền đạo như Tuấn Hải, Hồ Thanh Minh chưa có nhiều cơ hội thi đấu.
Nên kém về kinh nghiệm.
Nhiều khả năng ông Park sẽ triệu tập bổ sung lực lượng để chuẩn bị cho hai trận đấu tới.
Với đội tuyển Việt Nam, những cầu thủ có kết quả âm tính.
Sẽ vẫn tập trung tuyển Việt Nam bình thường vào trưa nay.
Toàn đội dự kiến vẫn sẽ tập luyện bình thường để chuẩn bị cho hai trận đấu gặp Australia.
Ngày 27 tháng 1 và Trung Quốc mùng 1 tháng 2.
Chúc cho Tiến Linh, Hoàng Đức và Văn Toàn sẽ sớm hồi phục.
Và chúc cho các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ giành kết quả cao.